Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương vừa tổ chức một đợt hiến máu với chủ đề.
Trao tặng quà Tết 2020, món quà của cuộc sống.
Việc tổ chức ngày hội hiến máu vào dịp trước Tết cổ truyền của Việt Nam góp phần gia tăng lượng máu dự trữ.
Và cứu sống nhiều nạn nhân bị nguy hiểm đến tính mạng do thiếu máu.
Một trong những mục tiêu quan trọng của đợt hiến máu là nhằm ghi nhận những thành tiệu của chương trình hiến máu quốc gia.
Trong việc tăng cường lượng máu dự trữ của Việt Nam, đặc biệt là từ những người hiến máu tự nguyện.
Đây là lần thứ 8 Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội tổ chức Ngày hội hiến máu với mong muốn góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về tầm quan trọng của việc duy trì lượng máu dự trữ ổn định cũng như vai trò thiết yếu của những người hiến máu tự nguyện.
Đặc biệt là trước kỳ nghỉ Tết đang đến gần.
Vào các dịp lễ Tết cổ truyền của Việt Nam, lượng máu phục vụ cấp cứu và điều trị người bệnh thường bị thiếu.
Hoạt động này sẽ góp phần gia tăng lượng máu dự trữ cho Việt Nam vào dịp Tết và giúp cứu sống nhiều nạn nhân bị nguy hiểm đến tính mạng do thiếu máu.
Năm nay cũng là năm kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ và sự kiện này sẽ cho thấy những cam kết chung giữa hai quốc gia.
Trong việc xây dựng quan hệ giao lưu nhân dân lâu dài ở mọi cấp độ.